Trong bối cảnh EU đang suy yếu dần và cần đầu tư lớn để xây dựng vị thế như một cực thứ ba giữa Trung Quốc và Mỹ.
Mới đây, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã có bài phát biểu cảnh báo về ngày tàn của châu Âu.
Theo đó, khi phát biểu tại Đại học Sorbonne ở thủ đô Paris, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã nhiều lần nhấn mạnh đến một trật tự toàn cầu đang thay đổi nhanh chóng.
Đồng thời, vị lãnh đạo này cảnh báo ngày tàn của Liên minh châu Âu là một khả năng thực sự có thể xảy ra.
Theo nhà lãnh đạo Pháp, châu Âu đã ít đầu tư vào đổi mới, không bảo vệ được ngành công nghiệp, cũng như tăng cường năng lực quân sự và quốc phòng của mình.
Theo ông Macron, những áp lực về mặt quân sự, kinh tế, thương mại và nhiều vấn đề khác có thể làm suy yếu và chia cắt 27 nước thành viên Liên minh châu Âu EU.
Theo đó, vị tổng thống này tuyên bố Nga không được phép thắng trong cuộc xung đột ở Ukraine.
Kêu gọi châu Âu tăng cường năng lực an ninh mạng, củng cố quan hệ quốc phòng với Anh và thiết lập một học viện để đào tạo các quân nhân cấp cao.
Được biết, Anh từng là thành viên EU, thế nhưng đã rời khỏi khối vào năm 2020.
Bên cạnh đó, ông Macron nhận định sẽ không có sự phòng thủ nào nếu không có ngành công nghiệp quốc phòng.
Châu Âu đang thiếu đầu tư suốt nhiều thập kỷ, do vậy châu Âu nên ưu tiên mua thiết bị quân sự được sản xuất tại châu lục này.
Ngoài ra, Tổng thống Pháp còn kêu gọi châu Âu thoát khỏi vị thế.
Chiến lược thiểu số, vốn đã khiến họ phụ thuộc vào Nga về năng lượng và vào Mỹ về an ninh.
Theo đó, châu Âu phải thể hiện rằng mình không bao giờ là chư hầu của Mỹ, và châu Âu biết cách đàm phán với mọi khu vực trên thế giới.
Tổng thống Macron kỳ vọng ông có thể tạo ra tác động tương tự như khi phát biểu tại Đại học Sorbonne 7 năm trước.
Khiến châu Âu sau đó có một số thay đổi đáng kể về mặt chính sách.
Các cố vấn của ông Macron mô tả bài phát biểu là sự đóng góp của Pháp cho chương trình nghị sự chiến lược của EU trong 5 năm tới.
Chương trình này dự kiến được quyết định sau cuộc bầu cử Nghị viện châu Âu vào tháng
Trước đó, đây cũng là lập trường từng được ông Emmanuel Macron đề cập đến trong bài phát biểu mang tính bước ngoặt.
Khi mới bắt đầu nhiệm kỳ tổng thống đầu tiên vào năm 2017.
Ông đặc biệt nhấn mạnh mối quan hệ giữa Liên minh châu Âu và Mỹ khi cho rằng dù mối liên minh xuyên Đại Tây Dương có mạnh tới đâu.
Thì EU cũng không phải là ưu tiên hàng đầu của Mỹ.
Cụ thể, cần phải tiếp tục xây dựng mối quan hệ đối tác với các quốc gia khác.
Điều này có nghĩa là phải xây dựng một châu Âu độc lập với Mỹ, phải biết cách nói chuyện với tất cả các khu vực trên thế giới.
Bao gồm cả các quốc gia mới nổi tại châu Phi, Mỹ Latin và không chỉ đơn giản thông qua các hiệp định thương mại.
Mà còn thông qua các chiến lược thực sự về quan hệ đối tác cân bằng, có đi có lại.
Nhà lãnh đạo Pháp đã đưa ra một loạt đề xuất mới trong các lĩnh vực quốc phòng, kinh tế và thương mại.
Mà ông cho rằng có thể đưa châu Âu trở lại đúng hướng.
Ông Macron cho rằng EU nên đặt mục tiêu trở thành lực lượng lãnh đạo thế giới vào năm 2030.
Với chiến lược tài chính tập trung vào 5 lĩnh vực chiến lược: trí tuệ nhân tạo, thông tin lượng tử, không gian, công nghệ sinh học và năng lượng mới.
Theo đó, đây là một con đường còn dài và châu Âu phải sáng suốt sau hàng thập kỷ đầu tư không đúng mức.
Và về cơ bản, châu Âu đã sản xuất và đầu tư không đủ, cũng như tạo ra sự phụ thuộc rất lớn vào ngành công nghiệp ngoài châu Âu.
Vì vậy, đối mặt với điều này, chúng ta phải sản xuất nhanh hơn.
Và nhiều hơn ở châu Âu.
Tuy nhiên, theo giới quan sát, bài phát biểu của vị Tổng thống Pháp chưa giải quyết được câu hỏi quan trọng là làm thế nào.
Để châu Âu có thể tài trợ cho quá trình chuyển đổi hướng tới một cường quốc châu Âu.
Với bài phát biểu mới nhất này, ông Macron đang cố gắng hồi sinh tinh thần của bài phát biểu năm 2000.
Bài phát biểu khi đó đã nhận được sự chào đón nồng nhiệt của các đối tác châu Âu.
Nhưng sau đó phải đối mặt với thực tế địa chính trị khắc nghiệt.
Trên thực tế, bối cảnh năm hai nghìn.
Hai mươi bốn cũng khác nhiều so với năm 2017.
Đảng của ông Macron hiện đã mất đa số tuyệt đối trong Quốc hội và gặp khó khăn trong việc thông qua dự luật.
Danh tiếng của Pháp trên trường quốc tế cũng đã giảm sụt phần nào do các cuộc biểu tình rầm rộ phản đối cải cách lương hưu.
Và những khó khăn kinh tế ở trong nước, trong đó có thâm hụt ngân sách cao hơn dự kiến.
Ở một diễn biến khác, đến nay, EU đang nắm giữ phần lớn tài sản bị đóng băng của Nga.
Được cho là lo ngại rằng việc kiểm soát số tiền này sẽ gây bất ổn cho đồng euro.
Qua ghi nhận, Mỹ và các đồng minh đã đóng băng khoảng 300 tỷ đô la tài sản của Ngân hàng Trung ương Nga.
Như một phần của các lệnh trừng phạt liên quan đến Ukraine.
Hầu hết số tài sản đó đang nằm ở Liên minh châu Âu EU.
Washington từ lâu đã chủ trương tịch thu các tài sản của Nga để số tiền này sau đó được chuyển cho Kiev.
Mới đây nhất, Quốc hội Mỹ đã thông qua dự luật cho phép tịch thu tài sản của Nga.
Theo đó, Tổng thống Mỹ được ủy quyền tịch thu các quỹ của Nga được giữ trong ngân hàng Mỹ và giao chúng cho Kiev.
Hơn 6 tỷ đô la trong số 300 tỷ đô la tài sản bị phong tỏa của Nga đang nằm trong các ngân hàng Mỹ.
Thượng nghị sĩ Mỹ Rand Paul, người hoài nghi về dự luật tịch thu tài sản.
Đã cảnh báo hồi đầu năm nay rằng động thái này sẽ là một hành động chiến tranh kinh tế.
Các quan chức ở một số quốc gia phương Tây, đặc biệt là Mỹ và Anh.
Đã nhất quyết yêu cầu tịch thu tài sản của Nga, bất chấp những lo ngại rằng điều này không có cơ sở pháp lý.
Ngược lại, EU miễn cưỡng làm như vậy vì lo ngại sự trả đũa của Nga.
Trước động thái trên, Nga đã gửi cảnh báo ngoại giao tới Mỹ.
Theo đó, hãng thông tấn RIA Novosti dẫn lời Thứ trưởng Ngoại giao Nga ngày 25 tháng 4 cho biết.
Moscow có thể đáp trả việc các nước G7 tịch thu tài sản của mình.
Bằng những biện pháp kinh tế và ngoại giao, kể cả hạ cấp quan hệ ngoại giao.
Thứ trưởng Ngoại giao Nga Ryabkov cung cấp thông tin rằng Nga đang nghiên cứu hình thức phản ứng thích hợp.
Nhà ngoại giao cao cấp của Moscow trước đó đã khuyến cáo Mỹ không nên hành động với ảo tưởng rằng.
Nga đang bám chặt vào quan hệ ngoại giao với nước này bằng cả hai tay.
Moscow đã nhiều lần cáo buộc việc tịch thu tài sản của xứ sở Bạch Dương là trộm cắp.
Phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov quả quyết Mỹ sẽ gây thiệt hại cho nền kinh tế của chính nước này.
Cũng như hệ thống tài chính của toàn cầu nếu thực hiện lời đe dọa thu giữ các tài sản của Nga và chuyển chúng cho Ukraine.
Đến nay, chiến dịch quân sự của Nga ở Ukraine đã đưa vấn đề mở rộng EU trở lại vị trí hàng đầu.
Trong chương trình nghị sự của liên minh.
Bổ sung thêm ba quốc gia nữa vào danh sách các ứng cử viên tiềm năng.
Trong lịch sử hình thành và phát triển, EU đã nhiều lần mở rộng kết nạp thêm thành viên.
Đợt mở rộng lớn nhất trong lịch sử của khối diễn ra cách đây ngót nghét gần 2 thập kỷ.
Năm 2004, từ 15 quốc gia thành viên, EU đón nhận thêm 10 nước thành viên mới ở Đông Âu và vùng Balkan.
3 năm sau đó, EU tiếp nhận thêm hai quốc gia nữa là Romania và Bulgaria.
Theo AP, tiến trình mở rộng khối diễn ra chậm chạp bởi những tác động.
Từ mâu thuẫn nội tại trong EU, một số quốc gia đã sử dụng nguyên tắc đồng thuận.
Để kìm hãm việc kết nạp thêm thành viên mới.
Chỉ tới tháng 7 năm 2022, dưới tác động lớn từ cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine.
EU mới khởi động các cuộc đàm phán về việc kết nạp Albania và Bắc Macedonia làm thành viên.
Dẫu vậy, một số nhà phân tích dự báo tiến trình đàm phán này cũng sẽ kéo dài.
Trước khi hai quốc gia có thể chính thức bước chân vào ngôi nhà chung châu Âu.
Vào đầu tháng 4, ông Armin Papperger, người đứng đầu tập đoàn.
Quốc phòng khổng lồ Rheinmetall của Đức tuyên bố.
Washington đã gửi một thông điệp rõ ràng tới các thành viên NATO ở châu Âu.
Rằng họ không còn có thể dựa vào sự bảo vệ quân sự của nước này nữa.
Ông khẳng định, trong nhiều thập kỷ, EU coi việc Mỹ sẽ đến giải cứu họ.
Trong trường hợp xảy ra chiến tranh là điều đương nhiên, thế nhưng điều đó sẽ không xảy ra nữa.
Điều 5 Hiến chương NATO quy định rằng một cuộc tấn công vũ trang nhằm vào một.
Hoặc nhiều quốc gia ký kết hiệp ước được coi là một cuộc tấn công.
Đối với tất cả các quốc gia ký kết hiệp ước.
Tuy nhiên, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump từng đặt ra nghi vấn về điều năm này.
Lập luận rằng Mỹ bảo vệ các thành viên NATO chỉ khi họ đáp ứng các nghĩa vụ chi tiêu quân sự.
Ông Trump tuyên bố đã nói như vậy với một nhà lãnh đạo châu Âu khi còn đứng chức.
Tổng thống Joe Biden gọi những phát biểu này là nguy hiểm và phi Mỹ.
Theo ông Papperger, nếu ông Trump tái đắc cử trong cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ 2024.
Áp lực sẽ cao hơn đối với Đức, thế nhưng rủi ro vẫn sẽ hiện hữu.
Bất kể ai thắng cử tổng thống.
Hiện EU có 27 nước thành viên, việc mở rộng quy mô khối lên 29 30 thành viên.
Hoặc nhiều hơn nữa được cho là sẽ buộc EU phải thay đổi quy trình ra quyết định.
Vốn đang gây căng thẳng và tiến hành cải cách nội khối mà không phải thành viên nào.
Cũng sẵn sàng tham gia.
Trong bối cảnh tất cả các thành viên EU chưa đạt được đồng thuận.
Việc kết nạp ồ ạt thành viên mới có thể càng khoét sâu bất đồng, làm suy yếu khối này.
Ngoài ra, nếu không lựa chọn thành viên mới bằng các tiêu chuẩn khắt khe hơn.
Việc mở rộng thành viên EU có thể sẽ làm gia tăng những mắt xích yếu.
Trong khối liên kết kinh tế của EU.
Trước đó, tranh cãi giữa các đồng minh cũng đã làm lộ vết nứt trong Liên minh châu Âu.
Vừa qua, Thủ tướng Hungary Viktor Orbán một lần nữa chỉ trích Liên minh châu Âu EU.
Khi cáo buộc các nhà lãnh đạo khối đang thực hiện một vụ tống tiền chính trị.
Ông Orbán thậm chí đã kêu gọi những người đứng đầu EU từ chức.
Theo đó, trong bài phát biểu của mình, người đứng đầu chính phủ Hungary nhấn mạnh.
Ban lãnh đạo Liên minh châu Âu hiện tại không thể thực hiện một dự án lớn nào.
Rõ ràng, muốn hiện thực hóa tham vọng của mình.
Các nhà lãnh đạo EU sẽ cần phải đương đầu với những khó khăn ngày càng gia tăng.
Cuộc tranh luận có thể sẽ diễn ra gay gắt giữa các chính phủ ở châu Âu.
Khi các quan chức cân nhắc sự phù hợp của các quốc gia ứng cử viên.
Và sau đó là viễn cảnh ác mộng về việc cải cách các quy trình ra quyết định nội bộ của EU.
Để phù hợp với một khối lớn hơn nhiều.